Dịch bệnh bạch hầu đang diễn biến phức tạp tại tỉnh Gia Lai.
Tính đến ngày 17 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận 24 trường hợp dương tính với khuẩn bạch hầu.
Đáng chú ý là ca bệnh tại xã biên giới Iao, huyện Iagrai, nơi hiểu biết của bà con về căn bệnh này còn rất hạn chế.
Hiện chính quyền địa phương đang nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền để bà con cùng chung tay phòng dịch.
Ca bệnh bạch hầu đầu tiên ở xã biên giới Iao, huyện Iagrai là một bé gái 5 tuổi ở làng O.
Bé phát bệnh từ ngày 7 tháng 7, gia đình đã tự mua thuốc về điều trị.
Sau một tuần, bệnh chuyển biến nặng, gia đình mới đưa bé đến trung tâm y tế huyện.
và nhanh chóng được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Nhi Gia Lai.
Điều tra dịch tễ ban đầu cho thấy bé chưa được tiêm vaccine bạch hầu và có tiếp xúc với người thân về từ Kon Tum.
Ngay sau khi phát hiện ca bệnh, ngành y tế và chính quyền xã Iao đã tổ chức khám sàng lọc.
Và cấp thuốc dự phòng cho 650 người dân trong làng O, đồng thời lập 4 điểm kiểm soát y tế.
Hạn chế người dân ra vào vùng dịch, tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân chủ động phối hợp để phòng dịch.
Đoàn công tác của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Gia Lai.
Đã về xã Iao hỗ trợ chính quyền địa phương triển khai các biện pháp khoanh vùng và kiểm soát dịch bệnh.
Qua khám sàng lọc đã phát hiện hai trường hợp nghi ngờ.
Toàn bộ người dân làng O đã được cho uống thuốc dự phòng để cắt nguồn lây.